Bản tin dịch COVID-19 tối nay ngày 12 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 104 ca mắc COVID-19.
Trong đó 103 ca ghi nhận trong nước, riêng thành phố Hồ Chí Minh chiếm nhiều nhất với 44 ca.
Bắc Giang 41 ca, Bắc Ninh 16 ca, Hà Tĩnh 2 ca, trong đó 101 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa. Tổng cả ngày, Việt Nam ghi nhận 261 bệnh nhân và chữa khỏi cho 23 trường hợp.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Sở Y tế tp Hồ Chí Minh vừa có công văn hỏa tốc.
Gửi các bệnh viện công lập và ngoài công lập yêu cầu sau giờ làm việc ở bệnh viện.
Nhân viên y tế chỉ nghỉ ngơi và làm việc tại nhà, hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh.